Chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày Hải Phòng kháng chiến và ngày truyền thống lực lượng vũ trang thành phố Hải Phòng.
Tháng 11 năm 1946, 20 tháng 11 năm 2016 và tối ngày hôm qua 16 tháng 11 tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật Hải Phòng.
Triển lãm hình ảnh tư liệu 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng vũ trang thành phố Hải Phòng.
Đã được khai mạc với sự tham dự của đông đảo các tầng lớp nhân dân và lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Với 211 tác phẩm ảnh tư liệu, 11 bản thống kê, bản trích cùng nhiều pano và các hiện vật sách báo.
Triển lãm đã tái hiện lại quá trình 70 năm xây dựng, trưởng thành và lớn mạnh của lực lượng vũ trang thành phố.
Tinh thần đấu tranh bất khuất, kiên cường với truyền thống trung dũng, quyết thắng của quân và dân thành phố Cảng qua các thời kỳ.
Triển lãm cũng mang đến cho người xem hiểu thêm về thời khắc lịch sử cách đây vừa tròn 70 năm.
Thành phố Cảng đã kiên cường cùng nhân dân cả nước nhất tề đứng lên kháng chiến.
Cứu nước theo lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, những chiến công vang dội của lực lượng vũ trang và nhân dân thành phố.
Đây cũng là dịp để các thế hệ trẻ hôm nay học tập, hun đúc thêm truyền thống yêu nước vẻ vang.
Đoàn kết, vững vàng dưới sự lãnh đạo của Đảng, tích cực xây dựng và bảo vệ vững chắc thành phố và Tổ quốc.